Vào ngày 29 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết Võ Ngọc Hòa, quê Hậu Giang, nghi can sát hại người phụ nữ bán cá vào chiều ngày 28 tháng 7 đã ra đầu thú.
Nạn nhân trong vụ án này là một phụ nữ sinh năm 1987, quê Hậu Giang.
Theo cơ quan công an, sau khi gây án, Hòa đã bỏ trốn xuống thành phố Vũng Tàu rồi đến công an thành phố Vũng Tàu để đầu thú.
Người điều khiển xe máy chở Hòa đến địa điểm gây án và cùng Hòa bỏ trốn cũng đã đến công an trình diện.
Hiện tại cơ quan công an đã làm thủ tục di lý hai người này về Bình Dương để phục vụ cho công tác điều tra.
Bước đầu xác định nguyên nhân vụ việc là do mâu thuẫn tình cảm.
Trước đó chiều ngày 28 tháng 7, nạn nhân đang bán cá tại một kiosk nằm trên đường D1, phường An Thạnh, thành phố Thuận An.
Thì bất ngờ Hòa cầm dao tấn công khiến nạn nhân tử vong.